Ngoài xe dù bến cóc sẽ kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm chạy sai hành trình, chở quá tải, quá số người quy định, chèn ép sang nhượng hành khách, tăng giá vé trái quy định, không đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn của phương tiện, người điều khiển phương tiện theo quy định, thực hiện quy trình đảm bảo an toàn giao thông khi giải quyết thủ tục cho xe ra vào bến xe ô tô khách, hoạt động cung cấp, sử dụng phần mềm ứng dụng hỗ trợ kết nối vận tải.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu tăng cường thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm về đảm bảo trật tự, an toàn và phục vụ vận tải khách đối với đường sắt, hàng không và đường thủy nội địa.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết sẽ tăng thêm tàu du lịch tuyến đường sắt Hà Nội Lào Cai nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp lễ Noel và Tết Dương lịch năm 2021.
Đơn vị này sẽ chạy tàu sp 3 Hà Nội Lào Cai các ngày thứ tư.
Ngày 24 tháng mười hai và thứ năm, thứ sáu, thứ bảy từ ngày 31 tháng 12 đến ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Tàu sp 4 Lào Cai Hà Nội sẽ được chạy các ngày thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Tàu sp 1 Hà Nội Lào Cai chạy ngày thứ năm ngày 31 tháng mười hai.
Hiện nay nhu cầu đi lại trên tuyến Hà Nội Lào Cai giảm do ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Ngành đường sắt chỉ chạy tàu khách dịp cuối tuần.
Hành khách khi mua vé tàu trên tuyến này có thể mua luôn vé xe buýt Lào Cai, Sapa và ngược lại.
Vào khoảng 8 giờ 26 phút ngày 24 tháng 11, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2 đã phát hiện.
Một tài xế ô tô con chạy tốc độ lên tới 223 km trên giờ tại km số 87 theo hướng Lạng Sơn đi tỉnh Bắc Giang.
Tài xế ngay sau đó đã bị tổ tuần tra kiểm soát thuộc Cục Cảnh sát Giao thông áp dụng các biện pháp để dừng chiếc xe này.
Tại trạm thu phí Bắc Giang Lạng Sơn, km 105.
Tài xế này được xác định là Mai XC, 27 tuổi, thường trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình, đồng thời chấp hành nộp phạt theo quy định.
Theo những gì camera hành trình của một chiếc xe lưu thông trên đường ghi lại.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày 20 tháng 11.
Khi đang lưu thông, một chiếc xe tải bất ngờ dừng lại.
Người điều khiển xe máy lập tức luồn sau chiếc xe này để quay đầu sang bên kia đường.
Mà không dừng lại để quan sát.
Ngay lúc này từ phía đường ngược chiều có một chiếc xe tải chạy tới.
Khiến năm thanh niên bị cuốn vào gầm xe.
Sự việc này là bài học kinh nghiệm cho mọi người.
Phải luôn luôn quan sát thật kỹ trước khi sang đường, nhất là ở những góc khuất.